Đã nhiều năm nay, gần 100 hộ dân tại thôn Đất Đèn và thôn Tát Hai.
Xã Cam Đường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai phải sử dụng nguồn nước giếng khoan bị nhiễm trì để sinh hoạt hàng ngày.
Trong khi đó, công trình nước sạch được đầu tư hàng tỷ đồng để phục vụ người dân lại bỏ hoang vì không có nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Đây là bể chứa của công trình nước sạch có tổng vốn đầu tư 1,8 tỷ đồng.
Bằng nguồn vốn xây dựng nông thôn mới tại thôn Đất Đèn.
Xã Cam Đường với mục đích cung cấp nước sạch cho gần 100 hộ dân trong hai thôn Đất Đèn và Tát 2.
Tuy nhiên, kể từ khi hoàn thành và đưa vào sử dụng năm 2000.
Công trình này đã không cung cấp được nước cho người dân sử dụng một ngày nào và bỏ không từ đó đến nay.
Thời điểm mà trước thời gian thi công đấy.
Thì khi mà chuẩn bị nghiệm thu thì cũng có một số nước về.
Tức là mỗi một buổi chiều thì có độ khoảng 50 phút là có nước là thử về thì có nước về.
Thế nhưng từ cái hôm mà nghiệm thu thì đoàn nghiệm thu đi nghiệm thu đấy.
Thì lúc đoàn nghiệm thu đi nghiệm thu thì có nước.
Nhưng sau đấy đoàn nghiệm thu về là từ năm 2014 đến giờ là không có nước nữa.
Từ bấy giờ hơn gần 2 năm rồi.
Theo chia sẻ của người dân, nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng công trình nước sạch không có nước.
Là do đơn vị thi công không khảo sát kỹ trước khi thi công.
Cụ thể, nguồn nước tại thôn Đất Đèn rất nhỏ.
Không thể đủ phục vụ cho hàng chục hộ dân, dẫn đến tình trạng công trình vẫn xây còn nước thì vẫn thiếu.
Đầu tư thiết kế về nói là nếu như mà gần về cuối năm rồi.
Nếu như mà không xây dựng, không làm thì nhà nước thu hồi cái vốn này.
Thế cho nên là thì chúng tôi cũng chỉ dân được biết là nếu đã thế thì chắc là phải làm rồi.
Dù nước có nhiều có ít hoặc là như nào.
Thực tế này là nước là chỉ có thế thôi, mà nước thì bẩn lắm và không thể dùng được.
Còn về sau khi mà đã làm rồi thì nước đến tận bây giờ thế thôi.
Dân cũng chưa dùng được tí nào cả.
Vì nước nó be thế này thì làm sao mà phục vụ được cho hàng trăm hộ dân được.
Có cái đường ống nước đấy nhưng từ ngày Bác đến bây giờ là không bao giờ có một giọt nước chứ không phải là có để mà dùng.
Nước giếng nhà tôi thì bị ô nhiễm nặng rồi đấy.
Bởi vì bây giờ ngày xưa thì cái đất bằng phẳng nhá.
Từ ngày làm đường cao tốc cái này là đường mọi thứ là tất cả các nguồn nước bẩn nó dồn hết xuống đây.
Tức là bây giờ nhà tôi là ô nhiễm nặng, tắm giặt các thứ là vẫn cái nước này.
Nhưng mà nhiều lúc.
Thì cũng thấy lắm lúc thấy bẩn quá thì tôi cũng dội lại cái nước RO, nhưng mà cái nước rồi nhà đông người cũng không đủ.
Mặc dù đã nhiều lần kiến nghị, đề xuất nhưng đến thời điểm hiện tại.
Công trình nước sạch này vẫn đang bị bỏ hoang và ngày càng xuống cấp trầm trọng.
Trong khi hàng chục hộ dân vẫn phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm.
Do đó, trong thời gian tới, các cấp chính quyền chức năng cần sớm có biện pháp để khắc phục tình trạng này.
Chỗ thì bảo nhiễm chì, chỗ thì bảo.